Với điều kiện áp thấp nóng phía Tây hoạt động mạnh dần, nắng nóng có xu hướng gia tăng nhiều hơn tại khu vực Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Tại Tây Nguyên và Nam Bộ, mùa mưa vẫn có dấu hiệu bắt đầu và tiếp tục xuất hiện nhiều ngày nắng nóng diện rộng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Bên cạnh đó, với sự thiếu hụt mưa và khả năng nắng nóng gia tăng hơn trung bình tại các khu vực trên phạm vi cả nước.
Nguy cơ cao sẽ kéo dài thêm tình trạng khô hạn, thiếu nước và tiềm ẩn các nguy cơ cháy nổ rất cao, đặc biệt khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đặc biệt, từ nay đến ngày 10 tháng 5 là thời kỳ giao mùa nên các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như dông lốc sét, mưa đá vẫn có khả năng xảy ra.
Gây ảnh hưởng lớn đến sản xuất và các hoạt động dân sinh.
Tiếp theo chương trình sẽ là những dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay 15 tháng 4.
Thủ đô Hà Nội không mưa.
Trưa nắng nhẹ, không khí dịu mát, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
Thành phố Vinh, trời ít mây, ngày nắng, nhiệt độ từ 24 đến 30 độ.
Thành phố Huế, mưa rông rải rác, ngày nắng, nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Thành phố Đà Nẵng, nắng nóng, nên nhiệt độ có xu hướng tăng, nhiệt độ từ 25 đến 33 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh nắng nóng, nắng nóng gay gắt, nhiệt độ từ 28 đến 37 độ.
Thưa quý vị, nếu như mùa hè đến với Bắc Bộ.
Thì tại Nam Bộ sẽ bước vào mùa mưa.
Tuy nhiên năm nay, cơ quan khí tượng thủy văn cho biết mùa mưa tại Nam Bộ bắt đầu muộn, nắng nóng còn kéo dài.
Mưa bắt đầu từ khoảng nửa cuối tháng 5.
Do vậy, nắng nóng vẫn còn kéo dài khốc liệt ở các tỉnh thành phía Nam trong thời gian tới.
Tại hội nghị tổng kết tình hình khí tượng thủy văn năm 2023, nhận định tình hình mưa lũ năm 2024.
Cơ quan khí tượng cho biết mùa mưa năm nay tại Nam Bộ bắt đầu muộn, nắng nóng còn kéo dài.
Cụ thể, mưa bắt đầu từ khoảng nửa cuối tháng 5, kết thúc khoảng cuối tháng 11.
Tổng lượng mưa cao hơn trung bình nhiều năm khoảng 10 đến.
Ngày 15 tháng 4, khu vực Nam Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Miền Đông có nơi trên 38 độ. Độ ẩm tương đối thấp nhất phổ biến từ 50 đến.
Tây Nguyên và khu vực vùng núi Trung và Nam Trung Bộ có nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao nhất trên 35 độ.
Nắng nóng ở khu vực Nam Bộ và khu Tây Bắc Bắc Bộ có khả năng kéo dài trong nhiều ngày tới.
Ngày 15 tháng 4, ở khu vực Tây Nguyên và vùng núi phía Tây khu vực Trung Bộ, khả năng có nắng nóng diện rộng.
Theo chuyên gia về biến đổi khí hậu và dự báo thiên tai cho biết, từ nay đến hết tháng 4.
Khu vực thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Xoài, Tây Ninh, Biên Hòa, Bình Phước và phía Tây của đồng bằng sông Cửu Long.
Không có dấu hiệu giảm nhiệt trong suốt tháng 4.
Ngày nào nền nhiệt vào khung giờ 13 đến 15 giờ chiều cũng cao hơn 37 độ C, trong đó có nhiều ngày cao hơn 40 độ C.
Đó là nhiệt độ khí tượng.
Nhiệt độ thực tế ở môi trường sẽ cao hơn nữa là ở những nơi đất trồng thiếu cây xanh, thiếu hồ nước và nơi có bề mặt bê tông hóa.
Tình hình nắng nóng còn diễn ra từ nay tới cuối tháng 5.
Thời kỳ này rất ít khả năng có mưa, gió nhẹ, lượng nước bốc hơi cao.
Nắng liên tục khiến sông hồ, kênh rạch bốc hơi mạnh, dẫn đến khô hạn tiếp diễn trên hầu hết khắp Nam Bộ.
Mùa lũ năm nay tại sông Sài Gòn, Đồng Nai rơi vào tháng 8 tháng 9, tại đồng bằng sông Cửu Long vào tháng 10 tháng 11.
Đỉnh lũ năm nay có thể cao hơn năm 2023 nhưng không đáng kể.
Xâm nhập mặn tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long có xu hướng giảm, đến cuối tháng 6 giảm hẳn.
Từ nay đến tháng 6, khả năng xuất hiện từ 3 đợt xâm nhập mặn nữa rơi vào cuối tháng 4 và đầu tháng 5.
Nửa đầu tháng 5 là thời kỳ chuyển từ mùa khô sang mùa mưa.
Thời kỳ này sẽ xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông lốc, mưa lớn, đặc biệt là sét đánh.
Về cuối năm, Enso sẽ chuyển sang La Nina.
Đây là hình thái mưa nhiều, bão lũ tăng, do đó các địa phương cần theo dõi để chủ động ứng phó.
Xin được chuyển sang các tin tức thời tiết đáng chú ý.
Thưa quý vị, sau 71 năm, sao chổi có tên 12P Pons Probe, hay còn được gọi là sao chổi quỷ, sẽ đi ngang qua trái đất.
Sao chổi quỷ sẽ đạt điểm gần mặt trời nhất vào ngày 21 tháng 4 tới.
và ở gần trái đất nhất vào ngày 2 tháng 6.
Do sao chổi này rất sáng, vậy nên đây sẽ là cơ hội hiếm có để người dân tại nhiều quốc gia.
Trong đó có Việt Nam, được tận mắt chứng kiến một lần trong đời.
Cụ thể, theo các chuyên gia, sao chổi 12P Pons Brooks, còn được biết đến với tên sao chổi quỷ, hiện đang tiến đến gần trái đất.
Đối với hầu hết mọi người, đây sẽ là lần duy nhất trong đời họ được nhìn thấy sao chổi này.
Nếu bỏ lỡ lần này, cư dân trên trái đất sẽ phải đợi thêm 71 năm nữa, ngôi sao mới trở lại bên trong hệ mặt trời.
các nhà vật lý sẽ đạt điểm gần mặt trời
Cho biết, theo dự kiến, sao chổi sẽ đạt điểm gần mặt trời nhất vào ngày 21 tháng 4 tới.
Và ở gần trái đất nhất vào ngày 2 tháng 6 tới.
Mặc dù có cái tên không dễ nghe, nhưng sao chổi này không gây ra mối đe dọa nào cho trái đất.
Ngược lại, do độ sáng của nó, sao chổi quỷ mang đến cho mọi người cơ hội hiếm có để chứng kiến những điều kỳ diệu của vũ trụ.
Được cho là một hạt nhân với đường kính khoảng 30 km, sao chổi quỷ nằm trong nhóm sao chổi băng lạnh.
Nghĩa là nó phun trào bụi, khí và băng khi áp suất tích tụ bên trong do bị nung nóng.
Các nhà khoa học cho biết sao chổi quỷ có màu xanh lá cây đang phóng qua thiên hà Andromeda, thiên hà tiên nữ trên bầu trời đêm.
Hiện thiên thể này đã có thể quan sát được, nhưng các chuyên gia nói rằng nó sẽ còn sáng hơn nữa trong những tuần tới.
Theo trang web tin tức khoa học Live Science, một chuyên gia dự đoán 12P Pons Brooks có thể có một đợt phun trào trên bầu trời vào ngày 8 tháng 4 tới.
Đó cũng là ngày.
Một số nơi trên thế giới thấy được nhật thực toàn phần.
Được biết, cơ hội tiếp theo để quan sát được sao chổi 12P Pons Brooks sẽ rơi vào khoảng mùa hè năm 2095.
Tiếp theo chương trình sẽ là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho ba miền trong ngày hôm nay.
Bắc Bộ đêm nay có mưa vài nơi, ngày mai có nắng.
Riêng khu Tây Bắc ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trung Bộ có mây, đêm có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng, gió nhẹ.
Nam Bộ có nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu Tây Bắc có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ, có nơi dưới 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Riêng khu vực Tây Bắc 35 ba mươi bảy độ, có nơi trên 37 độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ dài rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Gió đông nam đến nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi 6 độ.
Vùng núi có nơi dưới 23 độ.
Nhiệt độ cao nhất 29 ba mươi hai độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phía Bắc nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều trời nắng.
Phía Nam có mây, ngày nắng nóng.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi 6 độ.
Nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi bốn độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nơi trên 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ.
Nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi lăm độ.
Có nơi trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
gió đông cấp hai ba
2, cấp 3, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ.
Nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ.
Có nơi trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 25 28 độ.
Nhiệt độ cao nhất 35 ba mươi tám độ.
Riêng miền Đông có nơi trên 38 độ.
Quần đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió Nam cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 mét.
Quần đảo Trường Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông cấp 3, cấp 4, sóng cao 0,5 đến 1,5 m.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi.
Vào chiều tối nay ngày 15 tháng 4.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
còn bây giờ xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại